Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính về việc nghỉ Tết âm lịch và nghỉ lễ Quốc khánh năm 2024.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đồng ý với đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc nghỉ Tết âm lịch từ ngày 8 tháng 2 năm 2024 đến hết ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Tức là từ 29 tháng Chạp năm Nhâm Dần đến hết mùng 5 tháng Giêng năm Giáp Thìn và nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày 31 tháng 8 năm 2024 đến hết ngày mùng 3 tháng 9 năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thông báo cho các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội và doanh nghiệp.
người lao động về việc nghỉ tết âm lịch và nghỉ lễ quốc khánh năm hai nghìn hai mươi bốn